Tại Hà Nội, Ban chấp hành Hội Nhà báo Việt Nam khóa 10 đã tổ chức hội nghị lần thứ 7.
Nhiệm kỳ 2015-2020 nhằm đánh giá lại hoạt động của Hội Nhà báo trong năm 2015.
Đề ra phương hướng nhiệm vụ trong những năm tới.
Dự và chủ trì hội nghị có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Tổng biên tập báo Nhân dân, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Trong năm 2017, Hội Nhà báo Việt Nam đã phối hợp với các bộ ban ngành của Trung ương.
Tổ chức trao các giải báo chí như Búa Liềm Vàng, Tự hào nông dân Việt Nam.
Báo chí với công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng lãng phí.
Được lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các cấp hội nhà báo và dư luận xã hội đánh giá cao.
Đặc biệt, năm 2017 ghi dấu sự thành công trong công tác đối ngoại của hội.
Bằng việc tổ chức ký kết thỏa thuận giao lưu hợp tác báo chí với Hội Nhà báo toàn Trung Quốc.
Dưới sự chứng kiến của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, việc tổ chức thành công lễ ký kết thỏa.
Thuận với Hội Nhà báo toàn Trung Quốc và mở rộng song phương với Hiệp hội Báo chí nước ngoài tại Thụy Sĩ.
Là nỗ lực của Hội Nhà báo Việt Nam, qua đó khẳng định vai trò và vị trí của báo chí.
Trong công tác thông tin tuyên truyền.
Trong năm 2018 và những năm tiếp theo, Hội Nhà báo Việt Nam tiếp tục củng cố xây dựng.
Tổ chức đổi mới nội dung và phương thức hoạt động để không ngừng nâng cao vai trò.
Chất lượng hoạt động của hội, góp phần thiết thực hiệu quả vào việc tuyên truyền.
Thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 12.